Thông tin từ Bệnh viện Nhân dân Gia Định, mới đây, bệnh viện đã cấp cứu và điều trị thành công.
Cho một sản phụ mang thai ở tuần 29 bị hội chứng HELLP, một biến chứng nặng của bệnh lý tiền sản giật nặng.
Cụ thể, sản phụ là DTNP 38 tuổi, nhập viện vào ngày 29 tháng 11 năm 2023 tại Bệnh viện Từ Dũ.
Tp hcm với chẩn đoán con lần 4, thai 29 tuần, tiền sản giật nặng kèm hội chứng HELLP, tán huyết.
Tăng men gan, giảm tiểu cầu, suy thận cấp kèm tràn dịch đa màng.
Sản phụ được chỉ định mổ lấy thai cấp cứu cùng ngày.
Bé trai sinh non nặng 650 gram được chuyển khoa sơ sinh chăm sóc đặc biệt.
Sau mổ, tình trạng suy thận cấp của sản phụ tiến triển nặng kèm tổn thương phổi lan tỏa hai bên và suy hô hấp.
Ngày 1 tháng 12 năm 2023, người bệnh được hội chẩn liên bệnh viện với các chuyên gia tim mạch, sản khoa.
Sau đó được chuyển viện nhanh chóng sang Bệnh viện Nhân dân Gia Định nhằm can thiệp hồi sức tim mạch chuyên sâu.
Chia sẻ về ca bệnh này, thạc sĩ bác sĩ Giang Minh Nhật, trưởng đơn vị hồi sức tích cực tim mạch Bệnh viện Nhân dân Gia Định cho biết.
Bệnh nhân chuyển đến Bệnh viện Nhân dân Gia Định trong tình trạng suy hô hấp, diễn tiến nguy hiểm đến tính mạng.
Hội chứng nguy kịch hô hấp cấp, không đáp ứng thở máy xâm lấn, tổn thương phổi trên X quang ngực chiếm hơn 80% thể tích phổi.
Sản phụ P được can thiệp VV-ECMO, oxy hóa máu màng ngoài cơ thể, cấp cứu vì suy hô hấp giảm oxy máu kháng trị.
Sau can thiệp VV-ECMO và lọc máu liên tục trong 14 ngày, tình trạng suy hô hấp và tổn thương thận cấp của sản phụ hồi phục ngoạn mục.
Tổn thương gan, giảm tiểu cầu và tán huyết đều ổn định.
Theo bác sĩ Nhật, hội chứng nguy kịch hô hấp cấp chiếm khoảng 8% bệnh nhân có hội chứng heo nặng với nguy cơ tử vong xấp xỉ là 50.
Can thiệp ECMO ở sản phụ có hội chứng HELLP thường có nguy cơ chảy máu trong quá trình thủ thuật và cần theo dõi rất cao do số lượng tiểu cầu trong máu giảm nặng.
Đòi hỏi cần có chiến lược điều trị kháng đông hợp lý.
Sau 28 ngày được các bác sĩ tích cực điều trị, sản phụ đã xuất viện với tình trạng sức khỏe ổn định.
Theo tiến sĩ bác sĩ Bùi Trí Thương, trưởng khối sản Bệnh viện Nhân dân Gia Định, hội chứng HELLP là một biến chứng hiếm.
Chiếm 0,1% đến 1% các trường hợp mang thai nhưng rất nguy hiểm trong thai kỳ, bao gồm tán huyết, tăng men gan và giảm tiểu cầu.
Hội chứng heo thường đi kèm với sản phụ có tăng huyết áp trong quá trình mang thai.
Hội chứng này thường xuất hiện trong 3 tháng cuối của thai kỳ nhưng có thể xảy ra sớm hơn hoặc sau khi sinh.
Đối tượng có nguy cơ cao mắc bệnh gồm phụ nữ trên 35 tuổi, bị béo phì, có tiền sử mắc các bệnh tiểu đường hoặc bệnh thận.
Huyết áp cao trong thai kỳ, tiền sử mắc tiền sản giật trước khi sinh.
Tỷ lệ tử vong hội chứng HELLP giảm rất thấp trong những năm gần đây với nhiều tiến bộ của các kỹ thuật hiện đại.
Cùng sự phối hợp giữa chuyên ngành sản khoa và hồi sức.
Hội chứng heo có các triệu chứng thường gặp như là phù chân, tăng huyết áp, thai trên 20 tuần.
Ngoài ra còn có các triệu chứng đi kèm như là đau thượng vị, đau đầu, mờ mắt, dễ bị kích thích, tăng phản xạ, buồn nôn, nôn, vàng da, xuất.